Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau đây là thông tin chi tiết.
Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, ngày hôm nay 30 tháng 10.
Huyện Quốc Oai ghi nhận thêm 17 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Các ca bệnh này được phát hiện qua sàng lọc cộng đồng và các trường hợp liên quan F.
Tại thị trấn Quốc Oai 14 ca và xã Ngọc Mỹ 3 ca.
Như vậy, sau 7 ngày khởi phát đến nay, ổ dịch tại huyện Quốc Oai đã ghi nhận 74 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 66 ca trú tại huyện Quốc Oai và 8 ca tại địa phương khác.
Trong khi đó, tại tỉnh Bạc Liêu thì tình hình dịch bệnh COVID-19 tiếp tục có diễn biến phức tạp.
Khi địa phương này vừa ghi nhận thêm 404 trường hợp có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2 trong 24 giờ qua.
Trước tình hình trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu vừa có.
Quyết định nâng cấp độ dịch covid mười chín tại một số địa phương.
Theo đó, từ 0 giờ ngày 31 tháng 10, thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải và xã Vĩnh Trạch Đông.
Thành phố Bạc Liêu sẽ nâng cấp độ dịch COVID-19 từ cấp độ 2 vùng nguy cơ trung bình.
Lên cấp độ 4, vùng nguy cơ rất cao thuộc vùng đỏ.
Như vậy thì tính đến thời điểm này, toàn tỉnh Bạc Liêu đã có 11 xã phường thị trấn.
Áp dụng cấp độ dịch covid mười chín là cấp độ 4.
Thần tốc truy vết xét nghiệm nhanh, khoanh vùng gọn.
Khẩn trương đẩy nhanh tiến độ xét nghiệm là những biện pháp cấp bách mà tỉnh Hà Giang.
Đã và đang triển khai ngay khi liên tục ghi nhận các ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong cộng đồng trong 5 ngày vừa qua.
Hiện nay tình hình dịch bệnh covid 19 trên địa bàn thành phố Hà Giang.
Vẫn tiềm ẩn những diễn biến hết sức phức tạp.
Hà Giang tập trung tổng lực kiểm soát chặt chẽ các nguồn lây.
Khoanh vùng dập dịch trong thời gian ngắn nhất, không để phát sinh ổ dịch mới.
Tỉnh Hà Giang cũng bám sát nghị quyết 128 của chính phủ.
Không thực hiện phong tỏa các địa phương mà chỉ tiến hành phong tỏa khu dân cư.
Khu vực hẹp với tình hình hiện nay, cách ly y tế các đối tượng phù hợp.
Để giảm khu vực phải cách ly, đảm bảo cung ứng đầy đủ nhu yếu phẩm thiết yếu cho người dân.
Tính đến ngày 29 tháng 10, thành phố Hà Giang ghi nhận trên 100 trường hợp dương tính SARS-CoV-2.
Lực lượng y tế đã test nhanh được hàng chục nghìn mẫu.
Truy vết tất cả các F và F1.
Tích yếu tố dịch tễ, chủ động ngăn chặn dịch, thành phố Hà Giang cũng yêu cầu tất cả các cơ quan đơn vị.
Doanh nghiệp, khu dân cư nêu cao tinh thần chống dịch với phương châm.
Mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi gia đình, tổ dân phố, khu dân cư là một pháo đài chống dịch.
Trước thực trạng nhiều người dân vẫn còn băn khoăn về những điều kiện.
Để được tiêm phòng covid 19 đối với trẻ nhỏ.
Bộ Y tế vừa ban hành quyết định số 5002 hướng dẫn khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 đối với trẻ em.
Trong đó có nhiều quy định hướng dẫn cụ thể.
Theo hướng dẫn, trẻ đủ điều kiện tiêm chủng nếu không có điểm bất thường.
Và không có chống chỉ định tiêm vaccine theo hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất.
Trẻ chống chỉ định tiêm chủng vaccine cùng loại khi có bất thường.
Tiền sử rõ ràng phản vệ với vaccine phòng covid mười chín lần trước.
Hoặc các thành phần của vaccine phòng covid mười chín.
Đồng thời trì hoãn tiêm chủng khi đang mắc bệnh cấp tính, mạn tính tiến triển.
Ngoài yêu cầu kê khai thông tin về trẻ.
Còn có thêm thông tin về địa chỉ, số điện thoại của bố mẹ hoặc người giám định.
Sau khi đột nhập nhà dân để trộm cắp tài sản bị phát hiện.
Một đối tượng đã dùng dao đâm chủ nhà gục ngay tại chỗ.
Vụ án này vừa xảy ra ở xã Đăng Cang, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Và hung thủ đã bị bắt sau 24 giờ gây án.
Trước đó vào ban đêm, khi gia đình bà Mai Thị Hoa.
Tuổi, trú tại xã Đăng Cang, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk đang ngủ.
Thì bị một đối tượng đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Khi đối tượng này đang lục tìm tài sản.
Thì con trai bà Hoa là anh Nguyễn Duy Tân, 35 tuổi tỉnh giấc, phát hiện và hô hoán.
Lúc này, đối tượng rút một con dao thủ sẵn trong người.
Đâm một nhát vào bụng bên trái làm anh Tân gục ngay tại chỗ rồi bỏ chạy.
Sau khi mà nhận được tin báo tới hiện trường.
Thì hiện trường này lúc này là người bị hại đã được đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường thì có một cái vết máu nhưng mà người nhà đã lau đi rồi.
Chúng tôi có khám nghiệm rất kỹ hiện trường.
Rồi khoanh vùng này kia nhưng mà không để lại một manh mối gì hết.
Thì tổ công tác xác định đây là một vụ án rất khó khăn.
Xảy ra vào ban đêm và đối tượng rất manh động.
Dùng dao nhọn đâm qua nắm sơ bộ thì thương tích rất là nặng.
Thì lúc đó cũng rất nhiều cái hướng điều tra.
Chúng tôi cũng ban đầu thì các địa phương điều tra.
Có thể là mâu thuẫn cá nhân, hết người bị hại xong đó đến người.
Trong gia đình. Tuy nhiên gia đình không có mâu thuẫn gì với ai.
Sau 24 giờ tích cực điều tra bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Crong Bông đã làm rõ.
Bắt giữ thành công đối tượng gây án là Isen Bia, 26 tuổi.
Trú tại xã Tân Tiến, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Tham gia đi trộm với Ysen vào đêm hôm đó còn có Iter Pitmlo, 25 tuổi, trú cùng xã.
Bước đầu công an huyện Crong Bông làm rõ.
Tối 20 tháng 9, Ysen mang theo một con dao bấm và một chiếc kìm cắt sắt.
Đến nhà Yterpit rủ đi trộm cắp thì Yterpit đồng ý.
Sau đó cả hai đi đến xã Đăng Cang, huyện Grongbong.
Tại đây hai đối tượng đột nhập ba chòi rẫy của người dân.
Nhưng không trộm cắp được tài sản gì có giá trị.
Khi đến nhà bà Hoa, Ysen đột nhập vào trong thì bị anh Tân phát hiện.
Nên rút dao đâm anh Tân một nhát gây thương tích 45% rồi bỏ chạy.
Trên đường tẩu thoát, hai đối tượng tiếp tục đột nhập nhà của hộ dân khác để trộm cắp.
Nhưng bị phát hiện truy đuổi nên cả hai bỏ chạy về nhà.
Được biết, Ysen từng có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích và trộm cắp tài sản.
Sau khi công an sớm làm rõ được vụ án, đưa đối tượng về thử nghiệm điều tra.
Bà Hoa đã phần nào yên tâm, vui mừng viết thư cảm ơn đến công an huyện Krông Bông.
Cũng hoang mang hết, không ai, những hai đêm đó không ai ngủ được hết, ai cũng lo hết. Nhưng mà lúc là bên công an họ điều tra bắt được á, thì dân ở đây ai cũng mừng, gia đình cũng mừng mà không biết nói sao hết bây giờ. Bây giờ lực lượng công an đã bắt được đối tượng thì gia đình tôi cũng vui mừng, xin cảm ơn lực lượng công an rất nhiều.
Hiện công an huyện Crongbong đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Lập 15 tài khoản Facebook để lừa bán xe máy giá rẻ, không có giấy tờ và không rõ nguồn gốc, chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Từ chiêu trò này, nhiều người dân ở một số tỉnh thành và địa bàn Hà Nam đã bị đối tượng lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Với sự vào cuộc tích cực, các phòng nghiệp vụ công an Hà Nam đã nhanh chóng điều tra truy bắt được hai đối tượng.
Gồm Vương Văn Phong và Nguyễn Tiến Đạt cùng chú ở huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Thủ đoạn của Vương Văn Phong và Nguyễn Tiến Đạt là lập các tài khoản Facebook với nhiều tên gọi khác nhau.
Sau đó đăng nhập vào các hội nhóm Facebook để đăng tin bán xe giá rẻ và kèm theo hình ảnh các loại xe máy ở tình trạng còn mới.
Khi có khách muốn mua xe, hai đối tượng thống nhất.
Giá trị xe, thời gian giao xe và yêu cầu người mua chuyển tiền vào tài khoản.
Nhằm tạo niềm tin với khách mua xe, hai đối tượng gửi hình ảnh thể hiện việc đã vận chuyển xe đến địa điểm giao.
Khi người mua nhận chuyển tiền thành công, các đối tượng lừa đảo liền chặn liên lạc để chiếm đoạt tài sản.
Với phương thức thủ đoạn nêu trên, từ đầu tháng 10 năm 2021 đến nay, hai đối tượng Vương Văn Phong và Nguyễn Tiến Đạt.
Đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của gần 30 bị hại ở nhiều tỉnh thành phố với tổng số tiền hơn 70 triệu đồng.
Và mới đây đã xuất hiện thêm hình thức cho vay lãi nặng mới, đó là thế chấp bằng ảnh clip khiêu dâm khỏa thân.
Đây là một thủ đoạn rất mới và đặc biệt tinh vi của các đối tượng hoạt động trong lĩnh vực cho vay tín dụng đen.
Nhằm khống chế con nợ, ép trả lãi suất cao.
Nhiều đường dây cho vay lãi nặng bằng ảnh khỏa thân đã được triệt phá.
Đặc biệt vừa qua, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã phát hiện gần 1.000 khách hàng vay tiền với tài sản thế chấp là ảnh khiêu dâm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Gửi ảnh và các đoạn clip khỏa thân kèm theo chứng minh nhân dân, tài khoản mạng xã hội là có thể vay từ 10 đến 15 triệu đồng.
Lãi suất giao động từ 30 đến 50% một tháng.
Đây là thủ đoạn mới của các đối tượng cho vay lãi nặng thời gian gần đây.
Tôi mà đóng không chuẩn thì sẽ bị phát tán ảnh và clip khỏa thân ạ.
Nhưng mà vì khó khăn quá nên là cũng bất chấp ạ.
Không có suy nghĩ gì, chỉ biết là vay và lấy tiền đấy ạ.
Các đối tượng lợi dụng triệt để những ứng dụng mạng xã hội như Zalo, Facebook.
Xuyên suốt quá trình thực hiện hành vi phạm tội.
Từ khâu tìm kiếm người.
Vay, trao đổi, yêu cầu người vay thế chấp bằng các thông tin nhạy cảm.
Đến uy hiếp buộc người vay phải trả gốc và lãi đúng hạn. Mục đích yêu cầu ảnh và clip ấy là chỉ để cho người.
Trong các vụ án cho vay lãi nặng bằng ảnh khỏa thân mà cơ quan công an đã phát hiện.
Hầu hết người vay là những phụ nữ làm nghề nhạy cảm.
Thế nhưng trong đó cũng có những cô gái có học thức.
Chỉ vì túng quẫn, thiếu tiền mà dẫn tới hệ lụy bi đát.
Đó là buộc phải bán dâm để trả nợ.
Cô gái này từng có một cuộc sống khá ổn định.
Tuy nhiên, do dịch bệnh kéo dài, không có nguồn thu.
Nên đã phải vay tạm 15 triệu đồng và thế chấp bằng ảnh khỏa thân.
Đến khi không có khả năng trả nợ, buộc cô phải đi bán dâm.
Bản thân tôi rất xấu hổ. Bố mẹ, gia đình.
Chưa bao giờ nghĩ là em lại trở thành một con người như thế này.
Những cô gái vay lãi nặng bằng ảnh clip nóng.
Đã không lường trước được hậu quả mà bản thân gặp phải.
Thực tế đã xảy ra nhiều trường hợp.
Không những bản thân họ bị đe dọa, làm nhục.
Mà cả người thân, bạn bè cũng bị các đối tượng cho vay quấy rầy, chửi bới.
Có quá nhiều hệ lụy trong cái việc cho vay nặng lãi.
Và đây là một ví dụ.
Thế còn để vượt qua cái việc này.
Thì nó cần sự vào cuộc của nhiều cấp, nhiều ngành.
Nhiều cơ quan và đặc biệt từ chính các nạn nhân.
Nếu muốn chấm dứt sự lệ thuộc vào các đối tượng.
Tôi nghĩ không có con đường nào khác.
Là phải thông tin đến cơ quan chức năng.
Cụ thể là lực lượng công an.
Để có một cái lực lượng chuyên chính đủ mạnh.
Để giúp các nạn nhân vượt qua khỏi.
Sự ép buộc của các đối tượng vi phạm pháp luật.
Và để nghiêm trị số đối tượng này.
Để góp phần làm trong sạch xã hội và răn đe các đối tượng khác.
Việc xuất hiện hình thức cho vay thế chấp bằng ảnh nhạy cảm.
Còn cho thấy suy nghĩ và lối sống sai lệch chuẩn mực xã hội.
Của một bộ phận giới trẻ hiện nay.
Để không vướng vào thủ đoạn tinh vi này.
Những người có nhu cầu vay tiền cần cảnh giác.
Và nên có sự lựa chọn đúng đắn khi vay.
Lựa chọn những tổ chức tín dụng có uy tín.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Vân Anh.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại 162A Bạch Đằng.
Phường Trương Dương, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo thẳng 0,5 cm, cách 1 cm trên sau đuôi mắt phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Hữu Quân sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại số 39 Tân Lạc.
Đại La, phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1,5 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Khắc Luân, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 11 trên 160 Trần Nhật Duật.
Phường Trần Tế Sương, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Bản tin 113 online đến đây cũng xin được tạm dừng.